Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, mùa lũ năm nay có diễn biến phức tạp hơn so với vài năm trước.
Lũ về sớm, nước lên cao và nhanh đã khiến cho nhiều địa phương vùng đầu nguồn bị ảnh hưởng nặng nề.
Hiện bà con nông dân và chính quyền các địa phương đang khẩn trương chuẩn bị các biện pháp chống lũ, hạn chế thiệt hại do lũ gây ra.
Năm nay lũ về nhanh và lên cao bất ngờ, khiến một số xã của huyện An Phú, tỉnh An Giang bị thiệt hại lớn diện tích lúa vụ hai.
Trong đó hai xã Nhơn Hội và Phú Hội bị thiệt hại nhiều nhất là 40 ha lúa, phần lớn nằm ngoài đê bao.
Người dân nơi đây không khỏi tiếc nuối khi nhiều diện tích lúa đã 85 ngày tuổi, chỉ còn 5 đến 7 ngày nữa là có thể thu hoạch, nhưng giờ đã chìm trong biển nước.

Trước diễn biến thất thường của lũ, trước mắt các địa phương đã hỗ trợ bà con nông dân tổ chức gặt lúa chạy lũ, gia cố cống bỏng, đê bao để bảo vệ các diện tích lúa sắp thu hoạch.
Cái cống này là để chống úng cho lúa vụ ba, tức là nó hoạt động cho khoảng 400 hecta để an toàn cho nông dân sản xuất lúa hai vụ, có ba vụ.
Nhất là cái mùa áp thấp hoặc cái mùa mưa bão này nè.
Về lâu dài, các địa phương đồng bằng sông Cửu Long đang khẩn trương cải tạo, nâng cấp hệ thống cống bọng, tu bổ, xây dựng mới các tuyến đê bao, bảo vệ lúa vụ ba và các diện tích hoa màu khác.
Đồng thời góp phần vào việc bảo vệ đời sống, sinh hoạt, đi lại của người dân, bảo đảm an ninh quốc phòng trên tuyến biên giới.
Cùng với đó, các địa phương cũng đang đầu tư thêm các cụm tuyến dân cư vượt lũ, giúp bảo vệ tính mạng tài sản của người dân.
Sau hơn chục năm triển khai, chương trình cụm tuyến dân cư vượt lũ đã mang lại nhiều lợi ích cho người dân vùng lũ trước nguy cơ bị ngập úng, sạt lở.
Có đê bao cao thì trồng lúa ba vụ thì nó vững chắc hơn. Thì đê bao này cao thì như so với 2011 nước lũ cao đó mà không sao.
Năm nay thấy có nước hơi lên hơi nhiều, không biết có chưa đạt đỉnh lũ nó không biết đây tới đạt đỉnh lũ nó sao cũng chưa biết nữa.
Trên địa bàn huyện là có 34 cụm tuyến dân cư.
Thì nhìn chung các cái cụm tuyến dân cư phát huy hiệu quả rất tốt, giúp cho người dân là an tâm trong cái việc mà mưu sinh, không còn phải lo cái khó khăn về vấn đề chỗ ở.
Sắp tới thì Ủy ban nhân dân huyện có kiến nghị với Trung ương với tỉnh là tiếp tục hỗ trợ cho huyện xây dựng thêm là 3 cụm tuyến dân cư để tiếp tục bố trí cho những cái hộ còn lại.
Mùa lũ năm nay, với những diễn biến được dự báo còn nhiều điều khó lường, đòi hỏi chính quyền và người dân địa phương các vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phải luôn có sự chủ động cả về giải pháp công trình.
Lẫn phi công trình để vừa có thể sống chung với lũ, khai thác được những lợi thế do lũ đem về, vừa phòng chống, hạn chế những thiệt hại do lũ gây ra.